hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
2021, triển khai kết luận của Trung ương và nghị quyết của Quốc hội khóa 15 về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022. Dự hội nghị tại đầu cầu trụ sở Chính phủ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng. Dự hội nghị còn có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban, bộ, ngành, tổ chức chính trị xã hội ở Trung ương. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định năm 2021 là năm diễn ra nhiều sự kiện trọng đại của đất nước.
Năm đầu tiên thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030.
Và các kế hoạch 5 năm giai đoạn 2021 2025, kiện toàn chính phủ nhiệm kỳ.
Trong bối cảnh đất nước gặp những khó khăn thách thức mới gay gắt hơn, đặc biệt là diễn biến phức tạp của dịch covid mười.
Chính phủ đã quyết liệt thực hiện lộ trình thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine, là nước có tỷ lệ bao phủ vaccine cao trên thế giới.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp.
Trong khó khăn, tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc, tương thân tương ái được phát huy mạnh mẽ.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, lạm phát được kiểm soát, các cân đối lớn của nền kinh tế cơ bản được đảm bảo.
Thu ngân sách nhà nước vượt dự toán, tổng kim ngạch xuất khẩu cao nhất từ trước đến nay.
Quốc phòng an ninh được củng cố tăng cường, trật tự an toàn xã hội, độc lập chủ quyền được giữ vững.
Đối ngoại đạt được nhiều kết quả tích cực, uy tín, vị thế của nước ta tiếp tục được nâng cao trên trường quốc tế.
Chủ đề điều hành của năm 2022 là đoàn kết, kỷ cương, chủ động thích ứng, an toàn hiệu quả, phục hồi phát triển.
Trong đó tập trung linh hoạt, hiệu quả mục tiêu vừa phòng chống dịch, vừa phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Phấn đấu tăng trưởng đạt 6 đến 6,5%, GDP bình quân đầu người đạt 3.900 đô la Mỹ, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nêu cao tinh thần tự lực tự cường, nỗ lực phấn đấu quyết tâm cao, biến thách thức thành cơ hội.
Nâng cao hiệu quả phối hợp giữa các bộ ngành địa phương, khắc phục hạn chế yếu kém của năm 2021.
Nhất là các tồn tại hạn chế kéo dài, thực hiện thành công toàn diện mục tiêu, nhiệm vụ kế hoạch năm 2022.
Tạo nền tảng vững chắc để phát triển bền vững.
Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam.
Tham dự hội nghị phòng chống tội phạm lần thứ ba giữa Bộ trưởng ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia theo hình thức trực tuyến.
Đánh giá kết quả hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam, Bộ Nội vụ Campuchia và Bộ Công an Lào từ hội nghị lần thứ hai đến nay.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết các lực lượng chức năng của ba bộ luôn duy trì hợp tác chặt chẽ trong phối hợp triển khai các kế hoạch.
Nhằm đấu tranh, ngăn chặn hoạt động phá hoại của các thế lực thù địch, phản động âm mưu chia rẽ tình đoàn kết hữu nghị truyền thống gắn bó giữa nhân dân ba nước.
Các hoạt động đấu tranh với tội phạm xuyên quốc gia như tội phạm ma túy, mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao đạt nhiều kết quả đáng khích lệ.
Tuy nhiên, nguy cơ đe dọa an ninh mỗi nước vẫn còn hiện hữu.
Để nâng cao khả năng phối hợp, Bộ Công an Việt Nam đề nghị thống nhất quan điểm xác định hợp tác quốc phòng an ninh là trụ cột trong quan hệ ba nước. For taking their valuable time.
Khẳng định tuân thủ nguyên tắc không cho phép bất kỳ lực lượng nào dùng lãnh thổ của nước này để chống phá và can thiệp nội bộ nước kia.
Tăng cường trao đổi thông tin về tình hình tội phạm, phối hợp chặt chẽ trong quản lý đường biên, hệ thống mốc giới.
Kịp thời trao đổi thông tin về các tổ chức cá nhân có dấu hiệu hoạt động xâm phạm lợi ích quốc gia để phối hợp đấu tranh ngăn chặn.
Đội ngũ những người làm báo Công an Nhân dân cần tiếp tục giữ vững phẩm chất đạo đức, lễ tiết tác phong.
Xứng đáng là người chiến sĩ trên mặt trận tuyên truyền đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, công cuộc bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh chống cái xấu và bảo vệ những giá trị chân thiện mỹ.
Đó là nhấn mạnh của Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị triển khai chương trình công tác năm 2022 của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trung tướng Mai Văn Hà, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ trì hội nghị.
Là cơ quan ngôn luận của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, năm 2021, báo chí xuất bản Công an Nhân dân.
Tiếp tục đóng vai trò quan trọng là lực lượng xung kích trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Thực sự trở thành cầu nối giữa Đảng, Nhà nước, giữa lực lượng công an với nhân dân.
Góp phần quan trọng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tập trung sản xuất, đăng tải hàng nghìn tin bài tuyên truyền về Đại hội 13 của Đảng.
Bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp, phản ánh kịp thời tình hình kết quả công tác công an.
Góp phần bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, kịp thời định hướng dư luận xã hội, lan tỏa thông tin tích cực về lực lượng công an nhân dân.
Biểu dương những nỗ lực của cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân trong năm.
Năm 2022, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đặc biệt yêu cầu đơn vị phải tìm cho ra giải pháp mang tính đột phá khơi thông.
Nhằm nâng cao chất lượng công tác, tiếp tục là lực lượng tiên phong trên mặt trận thông tin truyền thông về an ninh quốc gia.
Chủ quyền lãnh thổ và trật tự an toàn xã hội, lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Lấy cái đẹp dẹp cái xấu, lấy thông tin chính thống để phản bác lại thông tin trái chiều xấu độc, tất cả vì nhân dân phục vụ.
Chú trọng nghiên cứu đề xuất các giải pháp đẩy mạnh thực hiện chuyển đổi số báo chí.
Tăng cường quản lý và phát triển các loại hình truyền thông trên internet.
Tập trung xây dựng báo Công an Nhân dân là cơ quan truyền thông chủ lực đa phương tiện.
Đầu tư phát triển báo điện tử Công an Nhân dân, nâng cấp hệ thống phát hành sách điện tử.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân, dự án đầu tư tăng cường năng lực sản xuất chương trình phát sóng của kênh INTV giai đoạn 2021.
Thực hiện hiệu quả kế hoạch hợp tác truyền thông với các cơ quan báo chí ngoài lực lượng công an nhân dân.
Và công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh truyền tải nội dung chính của báo chí Công an Nhân dân.
Bằng nhiều ngôn ngữ khác nhau lên mạng internet, góp phần phản ánh sinh động cuộc đấu tranh bảo đảm an ninh trật tự.
Đến đồng bào ta ở nước ngoài và bạn bè quốc tế.
Phóng viên, biên tập viên của Cục Truyền thông Công an Nhân dân phải luôn đặt chữ tâm lên hàng đầu.
Trung thành, trung thực, khách quan, không vụ lợi, bảo vệ công lý và lẽ phải.
Trách nhiệm với xã hội, vượt qua mọi sự cám dỗ và có đủ dũng khí.
Luôn đặt lợi ích của tập thể lên trên hết.
Và trước hết, với những phương châm dấn thân, cống hiến, miệt mài, sáng tạo, chủ động, tích cực, nỗ lực từng ngày.
Làm chủ kỹ thuật, phương tiện để xử lý những công việc ở mọi nơi, mọi lúc.
Truyền tải thông tin nhanh, chính xác, kịp thời, độ tin cậy cao, mới mẻ và hấp dẫn.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân cần tiếp tục coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng thực sự đoàn kết thống nhất.
Khẩn trương kiện toàn tổ chức bộ máy cán bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân theo đề án của Bộ Công an.
Về việc đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trân trọng cảm ơn sự quan tâm đặc biệt của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đối với cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trung tướng Mai Văn Hà khẳng định đơn vị sẽ nghiêm túc quán triệt, tiếp thu những ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng.
Vào các chương trình, kế hoạch công tác của cục trong năm 2022.
Tại hội nghị, Trung tướng Mai Văn Hà cũng quán triệt tới cán bộ chiến sĩ những nội dung quan trọng của Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77.
và phát động phong trào thi đua vì an ninh tổ quốc năm hai nghìn hai mươi bốn
Hôm nay, Công an tỉnh Lâm Đồng tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2021.
Và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2022.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị. Trong năm.
Năm 2021, kết quả nổi bật của Công an tỉnh Lâm Đồng là làm tốt vai trò nòng cốt.
Chủ động tham mưu Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo triển khai nhiều chủ trương, giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với các ban ngành, lực lượng vũ trang và cơ quan tư pháp tỉnh.
Huy động sức mạnh tổng hợp trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Đóng góp quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương và đánh giá cao những kết quả đã đạt được của Công an tỉnh Lâm Đồng.
Trong năm 2021, đề nghị Công an tỉnh Lâm Đồng cần tiếp tục quán triệt sâu sắc, tham mưu, cụ thể hóa các chủ trương.
Quan điểm của Đảng, Nhà nước và bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của Bộ Công an, Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tổ chức lực lượng và các biện pháp đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn trên địa bàn.
Đặc biệt, tập trung chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương triển khai có hiệu quả đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, giữ vững ổn định an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết bình yên. Với những thành tích đạt được trong năm 2021, Công an Lâm Đồng vinh dự được Chính phủ tặng cờ thi đua xuất sắc trong phong trào vì an ninh Tổ quốc.
Tại tỉnh Phú Thọ, Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị triển khai nhiệm vụ công tác năm 2022 của Công an tỉnh Phú Thọ.
điểm nổi bật nhất trong năm hai nghìn hai mươi một là công an tỉnh phú thỏ
Công an tỉnh Phú Thọ đã không để bị động bất ngờ hình thành điểm nóng về an ninh trật tự, không để oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Tỷ lệ khám phá án chung đạt 90,8%, án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đạt 95,1%, được Chính phủ tặng bằng khen vì đạt thành tích cao trong triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp, quản lý căn cước công dân.
Là năm thứ 6 liên tiếp được xếp loại xuất sắc và 3 năm liên tiếp đứng thứ hai trên 63 công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong công tác cải cách hành chính, tư pháp. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu Công an tỉnh Phú Thọ triển khai thực hiện nghiêm, có hiệu quả.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2022 và những năm tiếp theo.
Bám sát khẩu hiệu hành động, 9 nhóm nhiệm vụ và 3 giải pháp trọng tâm đột phá năm 2022 của Bộ, nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc các hạng cho hai cá nhân và truy tặng cho một cá nhân.
Trao bằng khen của Bộ Công an tặng Công an tỉnh Phú Thọ, trao cờ đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua của Bộ Công an cho ba đơn vị có thành tích xuất sắc.
Và trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư cho các cá nhân có thành tích.
Hội nghị triển khai nhiệm vụ công tác công an năm 2022 cũng được Công an tỉnh Quảng Bình tổ chức vào sáng nay.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2021, Công an tỉnh Quảng Bình đã chủ động tham mưu, triển khai đồng bộ các mặt công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, chỉ đạo công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các nhiệm vụ kế hoạch công tác đề ra.
Tăng cường lực lượng bám sát địa bàn, chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương kịp thời giải quyết rứt điểm ngay từ cơ sở.
Những vụ việc phức tạp về an ninh nông thôn, an ninh tôn giáo, khiếu kiện, tranh chấp kéo dài, không để hình thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận và đánh giá cao những kết quả nổi bật.
Mà Công an tỉnh Quảng Bình đã đạt được trong năm 2021, đồng thời yêu cầu Công an tỉnh Quảng Bình cần quán triệt.
Triển khai nghiêm túc các chỉ thị nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2022 một cách sâu rộng trong toàn lực lượng.
Dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng đã trao huân chương chiến công hạng nhì, huân chương chiến công hạng ba cho hai cá nhân và hai tập thể.
Trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ đối với một tập thể và 5 cá nhân, trao cờ thi đua của Bộ Công an đối với 3 tập thể.
Tập thể cũng đã được nhận cờ thi đua và danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Trong phong trào vì an ninh Tổ quốc năm 2021 do Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình trao tặng.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an cũng đã tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2021.
Triển khai nhiệm vụ công tác năm 2022 của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị. Năm.
Năm 2021, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tập trung tham mưu.
Triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ đạo của Đảng, Chính phủ, Bộ Công an.
Tập trung triển khai các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn cháy lớn, cháy gây thiệt hại nghiêm trọng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã trực tiếp tổ chức 1.054 vụ cứu nạn cứu hộ.
Và hàng trăm vụ cứu nạn cứu hộ trong đám cháy, tổ chức hướng dẫn thoát nạn cho hàng nghìn người.
Và trực tiếp cứu 386 người thoát ra an toàn trong các vụ cháy.
Tại hội nghị, đại diện công an các đơn vị địa phương đã đưa ra nhiều giải pháp.
Rút kinh nghiệm liên quan đến an toàn phòng cháy chữa cháy tại nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Nâng cao chất lượng công tác thẩm duyệt, nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Bảo quản, bảo dưỡng phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2022, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tiếp tục tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ đạo của Ban Bí thư.
Quốc hội, Chính phủ và Bộ Công an, rà soát các vướng mắc bất cập trong hành lang pháp lý.
Nhất là tiêu chuẩn, quy chuẩn pháp luật liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Đẩy mạnh triển khai sử dụng phần mềm ứng dụng chuyển đổi số trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ để phục vụ tuyên truyền, phổ biến pháp luật, kiến thức phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần, trong đó công tác phòng cháy chữa cháy phải có kế hoạch cụ thể.
Gắn với kế hoạch cao điểm tuyên truyền kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư.
Hộ gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Cục Hậu cần Bộ Công an vào ngày hôm nay tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2021.
Triển khai chương trình công tác năm 2022, trong đó đơn vị thống nhất cao đề ra các giải pháp trọng tâm cụ thể.
Nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ thường xuyên đột xuất của lãnh đạo bộ và công an các đơn vị địa phương.
Góp phần quan trọng cùng lực lượng công an nhân dân đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Năm 2021, tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Cục Hậu cần, lãnh đạo các đơn vị trực thuộc đã đoàn kết.
Thống nhất trong công tác lãnh đạo, chỉ huy, chủ động triển khai các mặt công tác.
Đảm bảo thực hiện tốt nhiệm vụ công tác trọng tâm và đột xuất, tập trung chỉ đạo xây dựng.
Và triển khai thực hiện chương trình kế hoạch công tác năm, triển khai thực hiện tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đơn vị và tại các trụ sở cơ quan bộ, công tác quản lý tài chính đã chủ động điều hành ngân sách.
Đảm bảo kế hoạch giải ngân kinh phí theo quy định. Công tác quản lý vật tư và trang bị cơ bản đáp ứng yêu cầu.
Của các đơn vị, đồng thời thực hiện tốt công tác quản lý nhà đất và doanh trại.
Phát huy những kết quả đã đạt được, năm 2022, đơn vị sẽ tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy.
Bám sát yêu cầu của lãnh đạo bộ triển khai thực hiện hai dự án trọng điểm của bộ tại Hà Nội.
Đảm bảo đúng tiến độ kế hoạch, đảm bảo các mặt công tác hậu cần, quản trị, sẵn sàng cho các nhiệm vụ đột xuất.
Công tác phòng chống dịch theo yêu cầu với phương châm hậu cần chủ động đi trước một bước.
Xác định chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, coi đây là nhiệm vụ then chốt.
Để thực hiện thắng lợi các mặt công tác của đơn vị trong năm 2022 và các năm tiếp theo.